hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tai xảy ra, lãnh đạo tỉnh Lào Cai và cấp ủy chính quyền địa phương đã tới chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả thiên tai, động viên thăm hỏi gia đình nạn nhân.